Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự án Luật Giáo dục sửa đổi.
Những vấn đề liên quan đến sách giáo khoa, phương pháp dạy tiếng Việt cho trẻ mới đi học và việc miễn học phí cho học sinh mầm non và học sinh trung học cơ sở được nhiều đại biểu cho ý kiến.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Tại phiên thảo luận sáng nay, nhiều đại biểu nêu câu hỏi về vấn đề đang được dư luận quan tâm, chương trình giáo dục thực nghiệm.
Bà Lê Thị Nga, chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp của Quốc hội đặt vấn đề.
Thời gian qua, có nhiều ý kiến trái chiều xung quanh một số thí điểm trong giáo dục, nhất là thí điểm trong việc cải cách tiếng Việt.
Ý kiến của Bộ Giáo dục và Đào tạo và Chính phủ về vấn đề này như thế nào?
Trả lời câu hỏi của bà Lê Thị Nga, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam khẳng định, thời điểm này chính phủ chưa có chủ trương cải cách tiếng Việt.
Cái việc tranh luận vừa qua về tài liệu học tập thì Bộ Giáo dục đã có ý kiến chính thức.
Đấy chỉ là một phương pháp dạy học tiếng Việt và chủ yếu là phát âm cho trẻ mới bắt đầu đi học, chứ không phải đổi mới tiếng Việt hay là cải cách tiếng Việt.
Chúng ta sẽ phải bàn về giáo dục thì nó phải rất thận trọng, nhưng mà chúng ta không thể không tiếp tục đổi mới.
Mà đã đổi mới thì phải có thử nghiệm, thực nghiệm.
Nhưng mà tôi khẳng định lại là cải cách tiếng Việt như là chị Nga dùng cái từ đấy và nhiều công luận dùng ấy.
Thì tôi xin nói là chúng ta, chính phủ là chưa có chủ trương cải cách tiếng Việt.
Ít nhất là trong giai đoạn một số năm tới đây.
Chưa có. Tại buổi làm việc, nhiều vấn đề khác liên quan đến sách giáo khoa cũng được các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội quan tâm.
Bày tỏ băn khoăn của nhiều cử tri liên quan đến việc sách giáo khoa chỉ sử dụng được một lần.
Trưởng ban dân nguyện của Quốc hội Nguyễn Thanh Hải cho biết nhiều cử tri phản đối việc sử dụng sách giáo khoa một lần và cho đây là sự lãng phí.
Ví dụ như năm học 2018 2019 thì nhà xuất bản Giáo dục đưa ra thị trường là.
100 triệu bản sách giáo khoa và 100 triệu bản sách này sang năm sẽ hoàn toàn không được sử dụng.
Phụ huynh học sinh hàng năm phải bỏ ra 1.000 tỷ đồng để mua sách giáo khoa và chỉ có mỗi một mục đích là gì?
Là cái quyển sách đó là sử dụng một lần là do có phần bài tập đi kèm.
Mỗi thế thôi, còn chẳng có một cái nội dung gì hơn, sang năm tái bản vẫn như vậy.
Chỉ có mỗi là học sinh sẽ viết điền luôn cái giải các thứ ở trong đấy, bài tập viết.
Mọi khi thì viết bằng cái quyển vở bài tập.
Như chúng tôi đi học.
Chẳng hạn thì viết bằng cái quyển vở bài tập.
Bây giờ thì là bài tập luôn ở trong cái quyển đấy.
Đồng tình với quan điểm của bà Nguyễn Thanh Hải.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho rằng việc đổi mới giáo dục căn bản toàn diện là việc cần thiết.
Nhưng sau khi đổi mới phải có tính ổn định và tính thống nhất đồng bộ.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị tiếp tục trình xem xét kỹ dự án luật này.
Tại các phiên họp của Ủy ban Thường vụ Quốc hội tới đây.